Ở phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã không cánh mà bay.
Qua điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã nhanh chóng phát hiện.
Và bắt giữ được nhóm đối tượng đã thực hiện vụ trộm cắp này.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận do là hàng xóm của bị hại và nghiên cứu kỹ.
Quy luật sinh hoạt của nạn nhân nên đã thực hiện vụ đột nhập rất nhanh gọn mà không hề bị phát hiện.
Vụ án xảy ra ở phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vào ban đêm, lợi dụng lúc gia đình chị Lê Thị Ngọc Huệ đi vắng.
Kẻ gian đã cắt khóa cửa, đột nhập vào lục lọi lấy trộm hơn 1 tỷ đồng.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp.
Với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột và các phòng nghiệp vụ làm rõ.
Truy bắt được ba đối tượng là Nguyễn Hoàng Bảo Việt, người hàng xóm của chị Huệ.
Phạm Hồng Phúc ở phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột.
Và Thái Quý Long ở xã Cư Cơ Pô, huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk.
Bị can gọi điện cho anh Phúc thì bị can chạy lên quán cà phê đối diện.
Chỗ nhà bị hại làm, bị can quan sát.
Sau đó anh Phúc và anh Long thực hiện vụ trộm.
Số tiền chiếm được là bị can không rõ nhưng bị can nhận được 400 triệu.
Về hơn 1.000 đô.
Số tiền đó bị can mua một lắc tay và một điện thoại iPhone 6 Plus.
Và bị can đi du lịch.
Qua khám xét và từ lời khai của các đối tượng, bước đầu phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã truy thu được số tiền 600 triệu đồng cùng một số tăng vật như dây chuyền.
Điện thoại di động mà các đối tượng mua từ tiền trộm cắp.
Và thu giữ một số công cụ phương tiện cắt cửa gây án của chúng.
Phúc nói lại thế này là bạn ơi, chủ nhà đi rồi.
Anh em mình xuống thì em lấy kim em cắt khóa. Sau cỡ phút sau thì em vào em đóng cửa lại.
Thì thấy có cái tủ gỗ, lấy cái dao lê em cày cái tủ ra, rồi em giật tủ ra.
Sau khi giật tủ ra thấy tiền trong đó thì em đã lấy tiền, rồi lấy một cái túi xách của chủ nhà em bỏ tiền vào đó.
Số tiền lấy được chia đều cho ba người.
Rồi phần em được là 473 triệu tiền mặt và 1.250 đô.
Số tiền đó em đã sử dụng vào em tiêu xài hết.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý ba đối tượng Nguyễn Hoàng Bảo Việt, Thái Quý Long, Phạm Hồng Phúc trước pháp luật.